Tăng cường khả năng quản lý, thúc đẩy hoạt động sở hữu trí tuệ trong doanh nghiệp, viện nghiên cứu và trường đại học.
Đó là chủ đề của hội thảo vừa được diễn ra tại Hà Nội, sự kiện do Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Sở hữu trí tuệ đang ngày càng đóng vai trò quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Việc bảo hộ và khai thác hiệu quả tài sản trí tuệ góp phần nâng cao năng lực, vị thế của các doanh nghiệp, tổ chức khoa học.
Giúp tạo ra các sản phẩm có giá trị lớn, có khả năng cạnh tranh cao trên thị trường trong và ngoài nước. Ngày nay thì tài sản vô hình mà trong đó là có cái tài sản trí tuệ đã trở thành một cái công cụ rất là đắc lực để cho cái việc phát triển kinh tế và xã hội. Tài sản trí tuệ thì giúp cho các doanh nghiệp là nâng cao được cái năng lực cạnh tranh trong cái bối cảnh kinh tế thị trường, trong cái bối cảnh mà hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng.
Tuy nhiên, ngoài công tác nghiên cứu giảng dạy, các viện nghiên cứu, trường đại học Việt Nam gần như chưa thể cụ thể hóa.
Và biến các kết quả nghiên cứu sáng tạo thành tài sản.
Theo số liệu thống kê từ Cục Sở hữu trí tuệ, trong hơn 300 đơn đăng ký sáng chế hàng năm của người Việt Nam.
Các sáng chế gia tăng chủ yếu ở các đơn vị tư nhân.
Thực tế đang còn có rất nhiều những cái khó khăn. Bên cạnh với những cái cơ chế chính sách để hỗ trợ và thúc đẩy cái hoạt động phát triển tài sản trí tuệ cũng như là cái mở rộng cái hoạt động sở hữu trí tuệ trong các trường đại học.
Thì tôi cho rằng một trong những cái nội dung rất quan trọng cần được các trường đại học hết sức quan tâm.
Đó là phải tăng cường kết nối và thực sự kết nối với các cơ sở thực tiễn.
Từ cái cơ sở thực tiễn như vậy thì cái khả năng mà chuyển giao các cái kết quả nghiên cứu nó sẽ tốt hơn và nó quay ngược trở lại.
Đó là nguồn kinh phí để thúc đẩy hoạt động sáng tạo.
Bên cạnh đó, khi chúng ta kết hợp tốt với các cơ sở thực tiễn.
Thì cũng đồng thời chúng ta sẽ có được những cái sáng tạo phù hợp nhất với điều kiện thực tiễn ở những cái thời điểm nhất định.
Ngoài các ý kiến đóng góp nâng cao chất lượng tài sản trí tuệ tại hội thảo.
Các đại biểu cũng đã trao đổi các kiến thức trong quản trị tài sản trí tuệ.
Thúc đẩy chuyển giao công nghệ, thương mại hóa sản phẩm, kết nối giữa các doanh nghiệp.
Các viện, trường và các tổ chức khác nhằm tạo ra một phương pháp quản lý sở hữu trí tuệ chuyên biệt.
Chúng tôi đã có những dự án cho các trường đại học để tổ chức.
Các lớp đào tạo chuyên sâu để tạo cái nguồn nhân lực chuyên nghiệp.
Và không những là nguồn nhân lực đấy là cho các viện, các trường.
Mà còn có cho cả các thành phần khác, các doanh nghiệp, rồi các nhà quản lý.
Dự án này nhằm tạo ra một cái hệ sinh thái sở hữu trí tuệ.
Tức là xây dựng một mạng lưới các tổ chức sở hữu trí tuệ của các trường và các viện nghiên cứu.
Hội thảo là một phần trong chương trình phát triển.
Tài sản trí tuệ giai đoạn 2016-2020 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nhằm hỗ trợ xây dựng triển khai mô hình quản lý và phát triển tài sản trí tuệ.
Cho ít nhất 100 tổ chức và khoảng 1.000 cá nhân trên toàn quốc.